Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương.
Cùng với đó khởi tố bị can và bắt tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Mai Xuân Anh, Phó trưởng ban dân vận tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương.
Phạm Thị Nhung, trưởng ban chính sách pháp luật và quan hệ lao động, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về tội tham mô tài sản theo quy định tại khoản 2 điều 353 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đang tập trung điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Tô Thị Vân, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 8 năm ngoái, anh Nguyễn Quốc Triệu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vàng bạc Duyên Triệu, thuê Vân làm kế toán.
Do công ty chưa đăng ký tài khoản ngân hàng, Vân đặt vấn đề hỗ trợ giám đốc tới ngân hàng làm thủ tục mở tài khoản.
Đăng ký số điện thoại và thư điện tử của mình để nhận mã bảo vệ và nhận sao kê.
Sau đó nói với giám đốc cung cấp mật khẩu đăng nhập dịch vụ ngân hàng và chiếm quyền quản lý sử dụng tài khoản.
Đối tượng cung cấp thông tin sai lệch đề nghị giám đốc nộp tiền vào tài khoản và chiếm đoạt hơn 480 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Tô Thị Vân đã hướng dẫn anh Quách Phương Nam ở thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang.
Mở tài khoản số đứng tên công ty, sau đó chiếm đoạt 220 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền hơn 700 triệu đồng chiếm đoạt được, đối tượng sử dụng vào mục đích đánh bạc trên mạng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Buộc phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Vân từng có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chấp hành xong án phạt tù vào cuối tháng 6 năm 2020.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Kiều Duy Quyền, chú phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối qua, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai phát hiện Quyền chở một người bạn đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Khi được yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Quyền có nhiều lời lẽ lăng mạ, xúc phạm và có hành động chống đối lực lượng chức năng.
Ngay sau đó, đội cảnh sát giao thông đã phối hợp với đội hình sự công an thành phố Lào Cai.
Cưỡng chế người điều khiển phương tiện về trụ sở làm việc.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông áp tải lên xe công vụ, Kiều Duy Quyền đã hành hung một đồng chí cảnh sát giao thông.
Và làm hư hỏng hoàn toàn kính chắn gió của xe ô tô công vụ.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Kiều Duy Quyền là 0,927 mg trên một lít khí thở. Anh ơi, anh vừa đập xe giao thông hả?
Đại lộ Thăng Long là cao tốc được đầu tư công, không có nhiều hệ thống camera giám sát và phát hiện vi phạm.
Lợi dụng điều này, nhiều phương tiện đã cố ý không tuân thủ tốc độ.
Tai nạn giao thông không phải là nguy cơ mà trên thực tế rất nhiều vụ va chạm nghiêm trọng đã xảy ra.
Đại lộ Thăng Long là tuyến cao tốc trong nội thành, lưu lượng đông, nhiều nhánh rẽ.
Dù mỗi đoạn đường đều được cắm biển báo rất cụ thể, thế nhưng chỉ trong 30 phút đã có hàng loạt trường hợp vi phạm tốc độ.
Như trường hợp này, đoạn đường được quy định di chuyển với tốc độ 60 km một giờ, thế nhưng chủ phương tiện lại di chuyển với tốc độ 65 km một giờ.
Với lỗi vi phạm này, người vi phạm sẽ bị xử phạt 900.000 đồng và tước bằng lái xe 7 tháng. Do là không để ý biển nên là tôi đã vi phạm quá tốc độ 5 km. Lần sau tôi sẽ cố ý là đi đúng giao thông, biển báo để không bị vi phạm. Nên là đi cho nên là đi tôi thấy nó các cháu nó đang vội quá nên là đi cũng không để ý, nó cũng có đạp phanh xuống rồi nhìn thấy đường độ nhưng mà nó cũng không ấy được.
Với đặc điểm tuyến cao tốc đại lộ Thăng Long có nhiều lối ra vào, hầm chui đi các huyện của Hà Nội.
Đặc điểm nhiều giao cắt trực diện với tuyến như vậy, nguy cơ tai nạn luôn thường trực nếu không đảm bảo tốc độ cho phép.
Chính vì vậy, để ngăn chặn nguy cơ tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông.
Bố trí các tổ công tác tiến hành tuần tra kiểm soát, nắm tình hình, tuyên truyền để người điều khiển phương tiện.
Hiểu việc di chuyển quá tốc độ cho phép là rất nguy hiểm.
Với cái hành vi vi phạm này của chú thì chở người bệnh đi. Vâng. Đấy, và các chú ở xa đến thì anh em tuyên truyền.
Chú quan sát cái hệ thống biển hạn chế tốc độ của chú nhé, thì để chú nắm được để lần sau mình đi mình không tái phạm những cái hành vi vi phạm như thế. Dạ.
Vẫn có rất là nhiều cái phương tiện, đặc biệt là xe cá nhân, xe khách.
Đã vi phạm về cái hành vi vi phạm tốc độ do cái lý do là chủ quan, không quan sát hệ thống biển báo.
Thì đơn vị cũng có bố trí về hình thức xử lý đấy là phạt nguội để nhằm nâng cao cái sự tinh thần trách nhiệm của người lái xe.
Để tránh khi mà có lực lượng chức năng thì người lái xe người ta chấp hành tuân thủ.
Khi vắng bóng lực lượng chức năng thì lại tái diễn tình trạng vi phạm.
Bên cạnh công tác tuyên truyền xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo người dân khi tham gia trên tuyến này.
Đây là tuyến có đoạn kết nối với mạng lưới giao thông đô thị rất ngắn, không giống các tuyến cao tốc khác.
Vì vậy, việc giảm tốc độ trước khi kết thúc cao tốc sẽ giúp người dân di chuyển an toàn hơn.
Tránh những xung đột trực diện tốc độ cao với các tuyến nhánh ra vào khác.
Sáng ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Bình Thuận đã ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh 2 tháng 9.
Tại lễ ra quân.
Các bài đồng diễn võ thuật và diễu hành qua nhiều địa phương với sự tham dự của hơn 1.000 chiến sĩ các lực lượng.
Phương tiện uy nghiêm, thể hiện sự quyết tâm cao độ trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lãnh đạo công an tỉnh đã xác định hàng loạt rất là nhiều biện pháp triển khai từ tỉnh cho đến cấp xã.
Một trong những cái nhiệm vụ biện pháp rất là quan trọng đó là phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lần ra quân cao điểm này, Công an tỉnh rất mong toàn thể quần chúng nhân dân.
Các cơ quan thông tấn báo chí cũng như cộng đồng các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh hưởng ứng.
Chia sẻ và ủng hộ lực lượng công an trong đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời, trong cái đợt ra quân này, chúng tôi cũng tập trung đánh mạnh, đánh trúng, đánh đúng.
Quyết liệt vào các loại tội phạm mới nổi lên như tội phạm đường phố, tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Tội phạm thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy.
Đánh nhau, đua xe trái phép, tất cả những hành vi này sẽ được ra quân và xử lý quyết liệt.
Trong cao điểm, Công an tỉnh Bình Thuận quyết tâm điều tra khám phá các loại tội phạm.
Giảm số vụ án vụ việc tạm đình chỉ so với đầu kỳ 2023, trong đó giải quyết ít nhất 70% số vụ án tạm đình chỉ.
Hết thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự, giảm số đối tượng truy nã so với đầu kỳ 2023 từ 50% trở lên.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố.
Sẽ tập trung kiểm tra xử lý các cơ sở cá nhân, người quản lý không thực hiện đúng trách nhiệm khai báo tạm trú cho khách là người nước ngoài thuê.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có đông người nước ngoài cư trú nhất cả nước với khoảng 100.000 người và 80.000 cơ sở lưu trú.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã tuyên truyền kiểm tra xử lý những tình trạng không khai báo tạm trú cho người nước ngoài vẫn diễn ra nhiều.
Là điều kiện cho các nhóm tội phạm hoạt động.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến nay, Công an tp Hcm đã phát hiện hơn 5.300 vụ.
Trong đó có 23 tổ chức và gần 5.650 cá nhân vi phạm từ hành chính đến hình sự.
Dù công an tp hcm triển khai việc khai báo tạm trú trực tuyến 24/7 cho người nước ngoài qua website.
Nhưng mới có khoảng 96% cơ sở lưu trú đã thực hiện khai báo online.
Tuy nhiên, tỷ lệ này tại các căn hộ chung cư, nhà riêng biệt lập vẫn còn thấp.
Do đó thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tập trung xử lý chủ hộ, người quản lý địa bàn.
Không thực hiện đúng trách nhiệm khai báo tạm trú cho khách thuê.
Hai dịch vụ công liên thông đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử xóa đăng ký thường trú.
Hỗ trợ mai táng phí trợ cấp mai táng đã được triển khai trên toàn quốc.
Góp phần rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ, giảm chi phí.
Ngay sau khi hai dịch vụ công liên thông chính thức được triển khai.
Nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến các phường, xã để khai báo.
Tại đây, người dân sẽ được cán bộ tại phường hướng dẫn.
Cách đăng ký tạo tài khoản trên cổng dịch vụ công và các khai báo.
Để có thể sử dụng các tiện ích của đề án 06 mang lại.
Tôi lần đầu tiên tới ban phường làm cái dịch vụ bên khai sinh.
Thì cảm thấy rằng là cán bộ ở đây hướng dẫn bên cái thủ tục mà trực tuyến.
Thì nó rất là dễ, chỉ thông qua vài thao tác thì có tài khoản trên cổng dịch vụ công.
Chỉ thông qua vài cái thao tác như ví dụ như mình chụp hình các cái tờ khai.
Mà ở trên đó mình tải xuống á.
Xong mà mình đưa lên trên cái hồ sơ đó thì cũng rất là dễ.
Chỉ cần một cái máy điện thoại ở nhà tôi cũng có thể tôi làm được rồi.
Tôi nghĩ rằng là cái cổng dịch vụ công trực tuyến của quốc gia này.
Rất là tiện ích cho người dân.
Đối với tôi và đối với mọi người cũng tôi nghĩ là làm rất là dễ.
Việc sử dụng bản điện tử giấy khai sinh, trích lục khai tử phục vụ liên thông.
Thủ tục hành chính đã rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ.
Giảm bớt công việc, tác nghiệp của cán bộ cơ sở khi thực hiện liên thông.
Thủ tục hành chính, đồng thời góp phần phục vụ hiệu quả người dân, doanh nghiệp.
Hai bộ thủ tục là khai sinh, khai tử được triển khai từ ngày 10 tháng 7.
Trên cổng dịch vụ công thì bản thân tôi thấy là rất là tiện lợi.
Cán bộ công chức làm cũng.
Người dân thì họ tại vì mới triển khai cho nên họ chưa nắm hết quy trình đó.
Cán bộ công chức cũng phải ra hướng dẫn người dân làm tất cả các hồ sơ.
Theo tôi thì cái vấn đề mà triển khai hai cái đó thì rất là tốt.
Thời gian tất cả mọi cái của người dân nó sẽ.
Họ chỉ lên đây một lần thôi, không cần phải đi nhiều lần.
Và họ chủ động hết mọi cái trong vấn đề của họ.
Của người dân họ cần cái nhu cầu, họ cần chứng cái thủ tục khai sinh hoặc khai tử.
Ở nhà họ chỉ cần làm thôi.
Rồi chúng tôi sẽ báo là hồ sơ xong rồi họ chủ động thời gian họ lên họ lấy.
Việc nhân rộng hai dịch vụ công này.

Dân, công chức thực hiện thống nhất, đồng bộ và phù hợp với những quy định.
Của các thủ tục hành chính với cơ quan liên quan.
Điều này cũng mang lại những kết quả lớn, giúp công dân thực hiện việc nộp hồ sơ thuận tiện.
Rõ địa chỉ, giảm thời gian giải quyết hồ sơ, giảm bớt công việc, áp lực của cán bộ cơ sở.
Khi thực hiện liên thông thủ tục hành chính.
Lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện cao điểm nước rút cấp căn cước công dân gắn chip.
Và thực hiện đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 2.
Được đông đảo người dân ghi nhận, đánh giá cao, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Người chiến sĩ công an hết lòng phục vụ dân.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Cùng nhân viên cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất lắp đặt hai hệ thống lưu động.
Để hướng dẫn cấp kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Trên nền tảng ứng dụng VNeID cho cán bộ nhân viên sân bay và hành khách.
Đây là phương án sáng tạo và linh hoạt của lực lượng công an, giúp tiết kiệm thời gian.
Chi phí, giảm nhiều khâu thủ tục cần giải quyết.
Đưa cái ứng dụng định danh điện tử vào để mà thích ứng tất cả các danh mục cho công dân.
Khi mà được vào ở sân bay Tân Sơn Nhất mình á.
Mà mở cái ứng dụng định danh điện tử cho công dân gì thì rất là thuận tiện.
Cho hành khách đi lại máy bay.
Và cái thủ tục thì làm rất là nhanh, trong vòng chưa tới 5 phút là đã xong một công dân.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công an tp Hcm, đến tháng 5 năm 2023, toàn thành phố còn hơn 115.000 trường hợp thường trú tạm trú.
Chưa được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Nếu tính cả những người học tập làm việc trên địa bàn, con số này còn lớn hơn.
Ngoài 22 điểm cấp căn cước công dân cố định tại trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an các quận huyện thành phố Thủ Đức đã tăng cường thêm 23 điểm cấp căn cước công dân cố định.
Và 21 tổ cấp căn cước công dân lưu động, tăng cường cán bộ và máy móc trang thiết bị phương tiện nhằm đảm bảo phục vụ tốt nhất cho người dân.
Đợt cao điểm này xuất phát từ cái mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng.
Đây cũng là mệnh lệnh chiến đấu và yêu cầu chính trị của lực lượng công an.
Chính vì vậy là để với mục đích là phục vụ nhân dân, cao nhất là phục vụ nhân dân và doanh nghiệp.
Từ đó mang nhiều cái lợi ích thiết thực đến.

Trên các trang mạng xã hội, rất nhiều người đã chia sẻ video của một người phụ nữ là chủ cửa hàng tạp hóa tại Hà Nội.
Người này cho biết kẻ gian đã thay thế bảng mã QR code dán bên ngoài cửa hàng bằng một mã QR khác mà bà không hay biết.
Đã có nhiều người mua hàng chuyển từ 5 triệu, 1 triệu tới vài trăm nghìn đồng, nhưng đều vào một tài khoản khác.
Chuyển tiền thì lại chuyển 5 triệu thì nó lại khôn hơn, thì nó bảo cô là này, cô bạn ơi, cô nhìn hộ cháu cái tài khoản này không? Thì cô lại không nghĩ là cái tài khoản này là QR của thằng lừa đảo đặt ở phía ngoài.
Vô trong bức tường trong, chộp một phát luôn cái là chẳng hỏi cô Phạm Bàn.
Thế là cô ơi, đưa cháu tiền vào. Ơ mày có vào tiền đâu.
Dạo quanh một số cửa hàng dịch vụ đại lý trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, hầu hết đều dán mã QR code.
Thậm chí có quán còn dán ba bốn mã QR cạnh nhau.
Khi có thông tin về việc lừa đảo dán mã QR, các chủ cửa hàng cũng đề phòng hơn.
Trong khoảng thời gian gần đây đấy thì là một số cái chị em trong nghề ấy, là có một số cửa hàng cũng đã bị cái trường hợp ấy xảy ra.
Thế thì là họ cũng phải là căn dặn chúng tôi là để chúng tôi cẩn thận hơn.
Tôi cũng mong làm sao mà chính quyền vào cuộc xem xét hoặc là hạn chế những cái ngăn chặn những cái rủi ro này.
Cái thông tin này để cho chúng tôi bán hàng nó được thoải mái mà tự tin á.
Theo chuyên gia an ninh mạng.
Để khắc phục lừa đảo QR code, khách hàng cần kiểm chứng lại thông tin số tài khoản.
Tên chủ tài khoản với chủ cửa hàng trước khi quét mã.
Tôi rất là mong cơ quan chức năng cũng như lực lượng công an có thể là truy vết và truy bắt những đối tượng.
Mà mua bán thông tin dữ liệu ngày càng mạnh tay hơn và răn đe.
Và dựa theo những cái nghị định, dự luật mới vừa mới ban hành để mà giảm thiểu các nạn lừa đảo nè.
Cũng như là phối hợp với lại các quốc gia lân cận Việt Nam mình.
Để mà có thể truy vết và bắt những cái đối tượng, những cái hội nhóm lừa đảo.
Thì đó là sẽ giảm thiểu được rất là nhiều, phải ít nhất là 50% các nạn lừa đảo hiện nay.
Về phía người bán, có thể kiểm tra lại camera an ninh để xem dấu hiệu của kẻ lừa đảo.
Người đã đặt mã QR và luôn rà soát những mã QR có liên quan đến việc chuyển tiền ở trong cửa hàng của mình.
Xem cái nào không phải thì bóc gỡ và báo lên cơ quan chức năng.